Phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao là nhiệm vụ chính trị hàng đầu của Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Đó là nhận định của lãnh đạo Thành ủy Tp hcm tại phiên chính thức Đại hội đại biểu Đảng bộ Đại học Quốc gia.
Hồ Chí Minh lần thứ 6, nhiệm kỳ 2020-2025 được tổ chức vào ngày 25 tháng 8.
Nghị quyết đại hội nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ Đại học Quốc gia Tp Hcm xác định.
Lấy chất lượng đào tạo, nghiên cứu khoa học làm trọng tâm, nâng cao năng lực quản trị.
và đào tạo nguồn nhân lực đáp ứng với yêu cầu xây dựng và phát triển.
Trên tinh thần đó, Đảng bộ Đoàn kết thực hiện bằng nhiều cách làm mới, mang tính tiên phong.
Trong 5 năm, Đại học Quốc gia Tp hcm đào tạo cho thành phố và các tỉnh phía Nam.
Hơn 60 cử nhân, kỹ sư, bác sĩ, thạc sĩ, tiến sĩ, công tác đào tạo song ngành, liên thông.
Đổi mới tuyển sinh, chuẩn hóa chương trình và công tác xây dựng đảng luôn được xem là nhiệm vụ then chốt.
Trong nhiệm kỳ đã kết nạp 664 đảng viên mới, trong đó có 365 sinh viên.
Dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng xác định một trong ba đột phá phát triển đất nước.
Là tiếp tục phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, nhất là nhân lực quản trị và cấp chiến lược.
Đây cũng là định hướng mang tính chiến lược để Đại học Quốc gia Tp Hcm bám sát.
Từ đó xác định tầm nhìn, định hướng, mục tiêu phát triển, phục vụ mục tiêu chung của thành phố và cả nước.